Trong hai ngày 24 và 25 tháng 2 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng diễn ra hội nghị đặc biệt.
Các quan chức cấp cao phụ trách cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN, gọi tắt là SOCA.
Về đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch tổng thể cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Và hội nghị hẹp Soca do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Gần 60 đại biểu gồm các quan chức cấp cao và cán bộ phụ trách cộng đồng văn hóa xã hội.
Đến từ 10 nước thành viên ASEAN, ban thư ký ASEAN và các chuyên gia tư vấn khu vực tham dự.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận đề cương các chỉ số đánh giá và lộ trình.
Nội dung chính sẽ được xây dựng trong báo cáo đánh giá giữa kỳ kế hoạch tổng thể cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Trên cơ sở đó, các nước thành viên ASEAN thực hiện đánh giá ở cả cấp quốc gia và khu vực trong năm 2020.
Làm tiền đề cho việc thúc đẩy thực hiện kế hoạch tổng thể của cộng đồng trong giai đoạn 2021-2025.
Góp phần đạt được tầm nhìn ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Hội nghị hẹp của Soca tập trung thảo luận các cơ chế điều phối, các vấn đề liên ngành quan trọng của cộng đồng.
Và những cách thức để tăng cường hơn nữa vai trò của Soka trong thời gian tới.
Kết quả hội nghị là một trong những nội dung quan trọng được báo cáo tại hội nghị Soca lần thứ 28.
Và Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Văn hóa Xã hội ASEAN lần thứ 23 diễn ra vào đầu tháng 4 tại Đà Nẵng.
Ngay trước hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.